Thành phố Hồ Chí Minh đã đưa vào khai thác trạm điều hành xe buýt Bến Thành trên đường Hàm Nghi.
Đây là trạm trung chuyển hành khách công cộng lớn nhất, quan trọng nhất trong mạng lưới xe buýt tại thành phố Hồ Chí Minh.
Trạm điều hành xe buýt Bến Thành trên đường Hàm Nghi được đầu tư 8,5 tỷ đồng.
Lắp đặt 12 bảng điện tử kết nối với trung tâm điều hành, cung cấp thông tin trực tuyến về mã số tuyến.
Hai trụ thông tin kết nối Internet, cập nhật tin tức, báo chí.
Trạm được thiết kế 12 dãy nhà chờ rộng rãi, nhà vệ sinh công cộng cùng hệ thống camera quan sát toàn bộ.
Và gửi dữ liệu về trạm điều hành khi có sự cố.
Đây là trạm trung chuyển hành khách công cộng lớn nhất, quan trọng nhất trong mạng lưới xe buýt tại thành phố Hồ Chí Minh.
Với 33 tuyến xe buýt đang hoạt động, mỗi ngày vận chuyển 180.000 hành khách.
Được biết năm 2017, hệ thống vận tải công cộng tại thành phố Hồ Chí Minh đã tăng hơn 6% so với năm 2016.